Chính sách hỗ trợ phụ nữ thoát nghèo của Đảng và Nhà nước đã đem lại cuộc sống ngày càng ấm no cho nhân dân.
Với phương châm nơi nào có hội viên, nơi đó có tổ chức hội, cùng với cách thức hỗ trợ phù hợp, đúng đối tượng.
Nhiều mô hình đã giúp cho hội viên hội phụ nữ vùng đồng bào các dân tộc thiểu số phát triển kinh tế bền vững.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Lập gia đình khi tuổi còn quá trẻ, chị Ksor Hờ Vàng không có nghề nghiệp ổn định, không có đất sản xuất.
Quanh năm hai vợ chồng kiếm sống bằng việc làm thuê nhưng cũng không đủ ăn.
Nhận thấy hoàn cảnh khó khăn, chị Hoàng Thị Đàn, một hội viên có kinh tế khá hơn đã đứng ra nhận giúp đỡ cho Hờ Vàng.
Không chỉ giúp vốn, chị Đàn còn hướng dẫn Hờ Vàng cách làm ăn thoát khỏi nghèo đói.
Rồi là em có thể mua tủ lạnh này, rồi tivi, rồi bây giờ là vợ chồng em có một cái xe mới nữa.
Nên là rất là nhiều, nói chung là phát triển kinh tế mình mà phát triển là cái gì cũng sắm được hết á.
Nên giờ trong nhà là đầy đủ hết.
Không chỉ Hờ Vàng, hiện nhiều phụ nữ khác ở xã Sông Hinh cũng đã thoát được cái nghèo đeo bám.
Vươn lên làm giàu trên chính mảnh đất quê nhà qua các chương trình phong trào hỗ trợ nhau phát triển kinh tế gia đình của các cấp hội phụ nữ.
Riêng huyện miền núi Sông Hinh có gần 2.000 gia đình do phụ nữ đồng bào dân tộc thiểu số làm chủ hộ đã thoát nghèo.
Thì riêng cái năm thôn đồng bào thì hội cũng đã phát động cái phong trào thi đua này.
Và hầu như thì không chỉ là 5 thôn đồng bào mà tất cả 8 thôn buôn của xã Sông Hinh thì cũng thực hiện cái phong trào này rất là tốt.
Và nhiều chị em khá giúp đỡ chị em hội viên phụ nữ nghèo vượt khó rồi làm giàu chính đáng thì nói chung thì rất là hiệu quả.
Thông qua cái việc vay vốn này thì có rất là nhiều chị đã là từ thổ.
Là hộ nghèo, người ta vươn lên thoát nghèo như là chị My Liên ở xã E Ba, chị H'Chem cũng ở xã E Ba.
Rồi một số chị là ở xã Đức Bình Tây, như chị Bế Thị Ngọc Lan, từ một hộ nghèo, sau đó chị vươn lên trong hộ thoát nghèo.
Hiện nay là gia đình chị cũng rất là khá giả.
Như vậy thì thông qua cái nguồn vốn này thì cũng là tạo điều kiện cho chị em rất là tốt trong cái việc là phát triển kinh tế.
Nhiều năm qua, cách làm của Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Phú Yên đã giúp cho chị em.
Đồng bào dân tộc thiểu số vươn lên thoát nghèo bền vững và nâng cao thu nhập.
Nhờ vậy mà cuộc sống các gia đình và an ninh trật tự thôn xóm ngày càng êm đềm, ấm no, hạnh phúc.